Và đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Đường tới tương lai kỳ này cũng xin phép được kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.